Nhằm thúc đẩy mở rộng thị trường thực phẩm nông sản cho các doanh nghiệp.
Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư tp Hcm đã tổ chức hội thảo.
Mở rộng thị trường Bắc Mỹ và ASEAN trong ngành thực phẩm và nông sản.
Hội thảo giúp các doanh nghiệp hoạt động trong ngành thực phẩm, nông sản.
Tại tp hcm và cả nước có cơ hội kết nối, hợp tác mở rộng hơn nữa.
Xuất khẩu sản phẩm vào thị trường Bắc Mỹ, ASEAN.
Các đại biểu cho rằng đây là hai thị trường đầy tiềm năng.
Do đó, trong thời gian tới, các cơ quan chức năng cần tiếp tục triển khai.
Các chương trình xúc tiến, quảng bá và hỗ trợ để nâng cao hơn nữa.
Kim ngạch thương mại giữa Việt Nam với các nước trong khối ASEAN và Bắc Mỹ.
Tuy nhiên, để xâm nhập, mở rộng thị trường xuất khẩu vào hai khu vực này.
Nhất là thị trường Bắc Mỹ, các doanh nghiệp trong nước cần nâng cao chất lượng.
Đa dạng hóa sản phẩm, sản phẩm phải có truy xuất nguồn gốc rõ ràng.
Đồng thời, doanh nghiệp phải thay đổi mạnh mẽ toàn bộ cơ cấu.
Từ nguồn nhân lực đến chuỗi sản xuất để tăng sức cạnh tranh trong môi trường kinh doanh quốc tế.